Thưa quý vị, giải pháp triệt để phòng chống dịch COVID-19 được xác định là phải chuyển từ phòng ngự sang tấn công.
Trong đó có việc bắt buộc sử dụng công nghệ để hỗ trợ truy vết nhanh, khoanh vùng cách ly sớm.
Giám sát những địa điểm được cách ly cũng như là cảnh báo người dân khi đến những vùng nguy hiểm.
Chính vì vậy, trong đợt dịch lần này, khi số lượng ca mắc mới tăng nhanh hơn với địa bàn các ca mắc ở nhiều nơi.
Các bộ ban ngành và nhiều địa phương đã kết hợp nhiều giải pháp khác nhau.
Cũng như hướng dẫn khuyến khích người dân tham gia việc sử dụng công nghệ hỗ trợ cho phòng chống dịch.
Được bạn bè giới thiệu, anh Nguyễn Tuấn Anh sau khi đi du học trở về nước vào năm ngoái đã sớm cài đặt Bluezone.
Bây giờ, anh thường trực bật Bluetooth để ứng dụng này có thể ghi nhận các tiếp xúc gần bất cứ khi nào.
Thông qua ứng dụng, anh cũng nhanh chóng nắm bắt được các thông tin mới cập nhật về tình hình dịch bệnh.
Em đã tải ứng dụng này về và.
Cảm thấy nó rất là hữu ích, nó giúp em bảo vệ chính bản thân mình.
Em cũng rất là mong mọi người tải cái ứng dụng này để tự bảo vệ mình.
Cũng như tuyên truyền đi cho mọi người khác để phòng chống dịch hiệu quả nhất.
Riêng với ứng dụng Bluezone, đến ngày 1 tháng 6 đã có hơn 35 triệu lượt tải.
Trong đó có tổng số 21,56 triệu tài khoản có thông tin số điện thoại liên hệ.
Điều này cho thấy ý thức cộng đồng đã được nâng lên rõ rệt.
Như thành phố Đà Nẵng, một trong những địa phương có tỷ lệ cài đặt Bluezone so với dân số cao nhất cả nước.
Việc cài đặt ứng dụng này là yêu cầu bắt buộc với tất cả các tài xế tham gia cung cấp dịch vụ vận tải.
Việc này được các lực lượng chức năng tăng cường tuyên truyền, kiểm tra và nhắc nhở.
Dù là em đã được xét nghiệm Covid cộng đồng trong cộng đồng nhưng mà em phải bắt buộc phải theo quy định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Là phải mở app Bluezone liên tục.
Và phải khai báo y tế hàng ngày.
Với các hoạt động du lịch, để đảm bảo an toàn phòng chống dịch, các cơ sở kinh doanh lưu trú hiện nay đều phải triển khai đặt mã QR code để du khách khai báo y tế và kiểm tra độ an toàn của cơ sở.
Việc khai báo y tế trực tuyến qua các ứng dụng như nCoV, website tờkhaiyt.vn hay quét mã QR đã được áp dụng rộng rãi tại hầu hết các địa phương.
Các trụ sở làm việc, địa điểm kinh doanh, nơi công cộng, sân bay, siêu thị và được người dân hưởng ứng.
Nhờ sự thuận tiện, nhanh chóng.
Chúng tôi cũng đã tuân thủ theo các chính sách của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch, đặc biệt là Tổng cục Du lịch là đăng ký là điểm đến an toàn.
Khách hàng cũng có thể sử dụng QR code để mà check được đơn vị của chúng tôi là một điểm đến an toàn tại tỉnh Khánh Hòa.
100% khách hàng của chúng tôi là đều đăng ký QR code. Khách hàng hài lòng vì nó cái tính tiện dụng của cái app này.
Em thấy cái việc khai báo y tế là rất nên làm và hiện tại đã làm trên hệ thống điện tử luôn, rất nhanh gọn.
Trong đợt dịch lần này, tại tâm dịch Bắc Giang, Bắc Ninh, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của hai địa phương này đã nâng mức độ từ vận động.
Khuyến khích lên yêu cầu người dân có điện thoại thông minh phải cài đặt và sử dụng Bluezone để bảo vệ bản thân, gia đình và cộng đồng.
Tính đến ngày 1 tháng 6, Bắc Giang đã có tổng số hơn 492.000 lượt cài đặt Bluezone. Tại Bắc Ninh, con số này là hơn 589.000 lượt.